Thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra nhiều vụ trộm đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Mục đích ban đầu của các đối tượng trộm cắp là trộm cắp tài sản, tuy nhiên khi bị chủ nhà phát hiện thì các đối tượng trộm cắp manh động này sẽ chống trả quyết liệt, sẵn sàng gia tăng hành vi phạm tội.
Và trong tình huống này, nếu chủ nhà không có kỹ năng đối phó, rất có thể sẽ phải trả giá bằng tính mạng của mình.
Từ những vụ việc đã xảy ra, phóng sự sau đây sẽ giúp cho người dân trang bị một số bài học kinh nghiệm cụ thể để không xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Nhiều người dân vẫn chưa quên vụ thảm án xảy ra tại thôn Canh Nậu, huyện Thạch Thất vào cuối năm 2015.
Chỉ vì mục đích muốn bắt bằng được đối tượng trộm đột nhập, hai người trong gia đình đã tử vong, hai người khác bị thương.
Vụ án là hồi chuông cảnh báo người dân thiếu kỹ năng ứng phó với tội phạm trong tình huống trộm đột nhập.
Các đối tượng vào trộm cắp tài sản thôi, nhưng do chủ nhà hoặc người dân phát hiện được.
Nhưng mà chúng ta không có những kỹ năng để phòng chống tội phạm, để mà phát hiện ngăn chặn cái việc đấy.
Thì dẫn đến cái việc là bị đối tượng nó có thể là rất manh động, nó gây ra những cái vụ án rất thương tâm.
Ví dụ đâm gây thương tích hoặc là dẫn đến hậu quả là nghiêm trọng hơn là chết người.
Cũng như cái vụ mà Thạch Thất xảy ra tháng 11 năm 2015.
Vụ trộm đột nhập xảy ra tại phường Đội Cấn, quận Ba Đình vừa qua.
Đã cho thấy sự nhanh trí của chủ nhà, giúp họ bảo toàn được tính mạng.
Đối tượng Vũ Huỳnh Cương, sinh năm 1990, đã đem theo chiếc búa đinh và băng dính.
Đột nhập một nhà dân tại phố Đội Cấn nhằm mục đích trộm cắp.
Khi vào nhà, Cương trốn trong tủ quần áo và ngủ quên.
Sáng hôm sau, chủ nhà mở tủ thì bị Cương dùng búa đập vào đầu gây bất tỉnh.
Lúc này, con trai của chủ nhà phát hiện sự việc đã chạy lên và rất nhanh trí.
Chủ động ném chìa khóa nhà tầng 1 cho đối tượng thoát thân.
Và ngay lập tức đưa mẹ đi cấp cứu. Các đối tượng này thì thường những ở nơi khác đến, nên đâm ra nó không phân biệt được rằng là nhà này có nhiều tài sản hay không ít tài sản, nó cứ đột nhập được vào.
Gia đình hoặc là gia chủ phát hiện được thì nó sẽ mang theo những cái hung khí có sẵn, nó sẽ gây ra những cái vụ án, gây ra những cái đầu tiên thì có thể là vào trộm cắp nhưng sẽ sau sẽ thành ra cướp tài sản hoặc nặng hơn nữa là có thể gây ra những án mạng. Rõ ràng, trong tình huống của vụ án này, nếu chủ nhà tiếp tục đối đầu hoặc chi hô vây bắt đối tượng.
Thì chắc chắn sẽ dẫn đến hậu quả khôn lường.
Vụ việc này cũng là một trong số rất nhiều vụ trộm đột nhập vào các căn nhà cao tầng tại Hà Nội trong thời gian qua.
Những căn nhà cao tầng san sát trên các khu phố, nếu chủ nhà sơ hở quên không khóa cửa tầng tum.
Hay tại các lan can của tầng như thế này, thì đây chính là cơ hội để các đối tượng đột nhập trộm cắp.
Đặc biệt, thời điểm từ nay đến cuối năm, tình hình tội phạm trộm đột nhập sẽ gia tăng hoạt động.
Trong cái họp dân thì chúng tôi đã đi sâu vào tuyên truyền phòng ngừa tất cả các thủ đoạn.
Thủ đoạn trộm ban công này, thủ đoạn đối tượng cắt khóa này, đối tượng đột nhập này.
Báo cáo đồng chí là đối tượng thì nó đa dạng, nó có thể là nó hoạt động vào bất cứ lúc nào.
vào bất cứ giờ nào
Giờ nào mà người dân sơ hở, đặc biệt nhất là vào ban đêm.
Lực lượng cảnh sát hình sự Công an Hà Nội cũng cảnh báo các hộ gia đình nên lắp đặt các thiết bị như chuông báo động.
Camera giám sát an ninh, mắt thần chống trộm ban đêm.
Đồng thời người dân cũng đặc biệt chú ý đến kỹ năng thoát hiểm khi đối diện với tội phạm.
Nhằm đảm bảo an toàn tính mạng khi phát hiện trộm đột nhập vào nhà ban đêm.